Chúng ta ai cũng có thể nhận thấy, nhiều khi vì những tất bật lo toan hối hả.
Vì sự vô tình mà người ta có thể quên đi, bỏ qua những niềm hạnh phúc bình dị để rồi phải nuối tiếc.
Gần đây, trong cuộc thi người dẫn chương trình truyền hình Én Vàng.
Do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức, có một thí sinh dự thi với chủ đề về mẹ.
Đoạn video clip ghi lại phần tham gia của thí sinh này đã được chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Và thu hút rất nhiều khán giả theo dõi.
Điểm đặc biệt ở đây là nó đã làm thức tỉnh trái tim của những người con.
Vì một lý do nào đó đã vô tình bỏ quên đi những điều giản dị nhất để mang lại hạnh phúc cho mẹ của mình.
Chúng tôi không bình luận về phần thi và cũng không muốn nhắc lại những điều mà bạn ấy đã nói.
Mà chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn cùng xem lại đoạn video clip đã lấy đi nước mắt của hàng triệu con người.
Và biết đâu, chúng ta sẽ bắt gặp hình ảnh của mẹ mình trong đây.
Quý vị thân mến, khi mà chúng ta kể về cha mẹ của mình.
Thì chắc có lẽ tất cả chúng ta đều có thật là nhiều những câu chuyện để kể, phải không ạ?
Phụng Yến có một người bạn tên là Beo.
Beo thì rất là hay kể về mẹ của mình.
Và có một lần khi kể về mẹ thì mắt Beo sáng lên.
Và dõng dạc nói rằng Beo là niềm tự hào của mẹ Beo đó.
Lúc đó thì Phụng Yến dừng lại một nhịp và cũng tự hỏi mình.
Mình có phải là niềm tự hào của mẹ mình hay không?
Và cũng xin được dành câu hỏi đó.
Hỏi tất cả quý vị khán giả ở đây.
Và quý vị khán giả đang theo dõi màn ảnh nhỏ.
Quý vị có phải là niềm tự hào của mẹ mình hay không ạ?
Thật ra thì những bà mẹ của chúng ta rất là dễ cảm thấy tự hào.
Nhiều khi là tự hào còn hơn cả những gì mà thực sự chúng ta có nữa kìa.
Ví dụ như cứ mẹ Phụng Yến là thấy Phụng Yến dẫn chương trình hay.
Hay là mẹ của cô bán bánh mì.
Thì ổ bánh mì con tôi làm là ngon nhất Việt Nam.
Hay là chỉ cần chúng ta sống vui, sống tốt.
Làm việc chăm chỉ là đã đủ để khiến mẹ cảm thấy tự hào rồi.
Và không đòi hỏi gì thêm.
Còn về phía chúng ta, quý vị biết không?
Chúng ta rất là giỏi, trở thành một niềm tự hào của mẹ mình.
Nhưng mà càng lớn lên, chúng ta lại càng rất dở.
Trở thành một người bạn của mẹ.
Và khi thời gian của mẹ càng ngắn đi thì Phụng Yến nhận ra rằng.
Việc làm bạn với mẹ quan trọng hơn rất là nhiều lần.
So với việc khiến mẹ tự hào với tất thảy những gì mà chúng ta làm được ở ngoài kia.
Lại xin được hỏi quý vị một câu nữa là quý vị có tự thấy là
Mình dành đủ thời gian để làm bạn với mẹ mình hay không ạ?
Một câu hỏi khiến chúng ta suy nghĩ rất là nhiều phải không ạ?
Chúng ta dành thời gian rất là nhiều cho những mối quan hệ xã hội.
Cho bạn bè và đặc biệt cho người yêu của mình.
Phải chăng đó là thứ tình cảm có điều kiện và ta sợ?
Sẽ đánh mất nó đi nếu như chúng ta không dành đủ thời gian để đắp xây.
Còn tình yêu của mẹ là tình yêu thương vô điều kiện.
Sẽ không bao giờ mất đi, không bao giờ thay đổi.
Và vì thế mà ta ít lưu tâm hơn.
Mẹ thì cũng không có trách gì đâu.
Lòng mẹ bao la quá mà, bao la tới mức ôm hết tất cả mọi muộn phiền của con cái vào.
Bao dung tới mức tha thứ hết tất cả mọi lỗi lầm của con mình.
Điều mà người khác không thể cứ mãi mãi làm được.
Vậy đó mà lòng chúng ta.
Đôi khi vẫn xa cách với lòng mẹ mình lắm.
Ta có thể nào ôm trọn lòng mẹ rộng lớn và bao la đó vào.
Đặt nằm cạnh bên lòng ta, gần lại như hai người bạn.
Để cùng nói chuyện với mẹ nhiều hơn, lắng nghe mẹ nhiều hơn.
Chia sẻ và cười với mẹ nhiều hơn được hay không?
Khi nhỏ thì chúng ta hay khoe mẹ về thành tích.
Để khiến cho mẹ tự hào.
Mẹ ơi, con được điểm 10 rồi nè.
Còn khi lớn lên giữa cuộc sống bộn bề.
Chỉ cần là mẹ ơi, con về rồi nè là đã đủ.
Đủ cho mẹ, đủ cho ta và đủ cho khoảng thời gian.
Có thể sẽ rất ngắn ngủi mà mẹ con ta còn có được.
Và với những ai không còn mẹ để nói mẹ ơi con về rồi nè.
Thì hãy chia với mẹ mình một niềm vui rằng.
Mẹ ơi, con đang sống rất tốt mẹ nha.
Vâng, khi còn bé thì mẹ ơi con được điểm 10 rồi nè.
Còn khi lớn lên thì chỉ cần nghe câu "Mẹ ơi, con về rồi nè" là đã đủ.
Và chương trình Thông điệp cuộc sống ngày hôm nay, tôi xin được nối tiếp câu chuyện còn dang dở của bạn.
Tình mẹ thì luôn bao la vô bờ bến.
Con 10 tuổi hay con 30 tuổi.
Con đều là những đứa con bé bỏng của mẹ.
Nhưng với con thì càng lớn, con lại càng xa mẹ dần ra bởi những lo toan tất bật của đời thường.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh trong phóng sự tiếp theo sau đây.
Tôi cũng chẳng còn nhớ đã bao lâu rồi mình không về thăm quê.
Từ ngày đi lấy chồng, mẹ thường lên thăm tôi và cháu nhiều hơn.
tôi sẽ rất dễ dàng đến mất nó

Đang nghĩ gì, làm gì.
Những câu hỏi rất đơn.

Quý vị, làm bạn với mẹ, điều mà không.
để cứ đồng cơ một con nhé
mọi thứ cứ thế trôi dần đi
tuổi mẹ ngày càng nhiều hơn
Đôi khi cũng không phải.
Là chúng ta quên đâu mà.

mẹ tôi dường như đã rất cô đơn
Mẹ của mình.
Những cái sự tâm tư.

cũng cần được chia sẻ
Để có thể đến gần được hơn với mẹ của mình.
Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có dịp trò chuyện.
Với một vị khách mời.
Đến từ Viện Tâm lý học Việt Nam, thưa quý vị.
Xin được giới thiệu với quý vị.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Hoa.
Xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Hoa.
Để mà chia sẻ được với mẹ của mình.
Những cái suy nghĩ của mẹ của mình.
Thì cũng không phải là một điều dễ dàng.
Bởi vì khoảng cách của các thế hệ cũng là một vấn đề.
Và người lớn thì đôi khi.
Tâm lý của họ cũng có nhiều thay đổi.
Thì theo phó giáo sư thì chúng ta có thể.
Làm như thế nào để mà có thể đến gần.
Hơn được với những suy nghĩ của mẹ mình.
Những người mẹ, cái đòi hỏi của họ.
Rất là đơn giản.
Như là trong cái video clip mà chúng ta xem.
Cái cuộc thi về mẹ đấy.
Thì chỉ một câu là mẹ ơi con đã về.
Để mẹ biết được là con đã về.
Và mẹ bớt đi lo lắng cho con.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Thì tôi nghĩ rằng người mẹ.
Người mẹ, đặc biệt là.
Những người mẹ mà lớn tuổi.
Thì sống bằng tinh thần là quan trọng.
Đời sống tinh thần quan trọng.
Cho nên là nếu như mà ai đó ở xa.
Hoặc bận công việc, bận gia đình.
Không đến thăm mẹ được.
Thì chỉ bằng những cái liên hệ.
Những cái câu điện thoại.
Gọi điện thoại hàng ngày.
Hoàng Tần hỏi là mẹ có khỏe không?
Rồi là hỏi ăn uống ngủ nghỉ của mẹ như thế nào.
Và tôi nghĩ là.
Nên dành thời gian một tháng.
Hoặc là có những cái sắp xếp thời gian nhất định.
Để đến thăm trực tiếp.
Thăm bố mẹ, thăm hỏi.
Chăm sóc bố mẹ, ăn bữa cơm với bố mẹ.
Và khi mà nếu như mà.
Con cái đã đi làm.
Có thu nhập thì cũng nên.
Bớt một chút tiền tiêu của mình.
Để biếu bố mẹ.
Hoặc là mua quà cho mẹ.
Nhân dịp Tết, nhân dịp ngày của mẹ.
Nhân dịp những cái ngày lễ truyền thống.
Của dân tộc.
Rồi vâng, và cũng nên.
Là thường xuyên.
Quan tâm chăm sóc bố mẹ.
Trong cái đoạn.
Clip mà tham gia.
Các cuộc thi người dẫn chương trình truyền hình.
Thì Phùng Yến có nhắc đến là.
Khi mà còn nhỏ.
Những người mẹ của chúng ta rất là dễ tự hào.
Chỉ cần là mẹ ơi con được điểm 10 rồi nè.
Thì đã cảm thấy rất là vui rồi.
Nhưng khi mà lớn lên thì chỉ cần nghe được câu.
Mẹ ơi, con về rồi nè.
Là đã cảm thấy đủ rồi.
Nhìn thấy con tiến bộ là đã mừng rồi.
Là mừng rồi.
Không ít đòi hỏi.
Vì thế cho nên là đôi khi là.
Cái cách vô tình.
Quan tâm của con.
Chạy theo những cái công việc.
Cái tình cảm bên ngoài.
Và mẹ không thay đổi được con.
Cho nên mẹ đành phải chấp nhận.
Vì vậy cho nên là những người con.
Cũng nên hiểu nỗi lòng của mẹ.
Ví dụ như mà chiều nay có một cuộc hẹn với lại người yêu của mình.
Và một cuộc hẹn ăn cơm với lại bố mẹ.
Thì không ít người sẽ dành.
Thời gian cho sự lựa chọn đầu tiên.
Cũng là một người mẹ thì nếu như mà trong hoàn cảnh đấy.
Thì Phó giáo sư có cảm thấy.
Giận dỗi hay hờn trách gì những đứa con của mình hay không ạ?
Nếu rơi vào trường hợp đấy.
Phản ứng tự nhiên của tôi.
Cũng như nhiều người mẹ khác.
Là sẽ buồn, chạnh buồn, chạnh lòng.
Và cũng buồn bực một chút.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng.
Tất cả các người mẹ, có lẽ cả người mẹ trên thế giới.
Đặc biệt là những người mẹ Việt Nam.
Thì rất là khoan dung rộng lượng.
Đặc biệt là đối với con mình.
Cho nên là họ thường nghĩ đến.
Cái lợi ích, cái mong muốn.
Cái nguyện vọng của con.
Trước hết cái mong muốn nguyện, trước cái mong.
họ sẵn sàng hy sinh cho con
Họ sẵn sàng hy sinh cho con.
Khi mà có thời gian.
Để mà mẹ con tâm sự.
Thì người mẹ cũng nên chia sẻ.
Cái nỗi lòng của mình với con.
Con hẹn với mẹ như vậy mà con đi.
Thì mẹ nghĩ là.
Cái lựa chọn của con không sai.
Nhưng mà mẹ cũng hơi buồn.
Thế thì nếu như có.
Sau này thì con có thể sắp xếp được.
Thời gian với bạn con trước đi không?
Bởi vì mẹ làm cơm như thế.
Hoặc là mẹ đã có bố trí công việc như thế.
Thì cũng hơi lỡ cho mẹ.
Mẹ là mẹ của mình.
Người nhà là người nhà của mình.
Kiểu gì cũng chấp nhận và khó mất đi được.
Còn bên ngoài mình phải ứng xử khôn khéo.
Để giữ cái mối quan hệ.
Thì tôi nghĩ như thế là chưa đúng lắm.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Hoa ạ.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thời gian của mẹ sẽ không có quá nhiều.
Để cho chúng ta tiếp tục lơ đãng nữa.
Đừng bỏ quên đi những điều giản dị nhất.
Của cuộc sống.
Nhưng lại mang lại giá trị thiêng liêng.
Không gì thay thế được.
Hạnh phúc của mẹ đôi khi chỉ là nụ cười của bạn.
Hạnh phúc của mẹ chỉ là những cái vòng tay ấm áp của bạn.
Những sự quan tâm bình thường nhất.
Cũng đủ để các đấng sinh thành cảm thấy ấm lòng.
Hãy trân trọng thời gian được ở bên mẹ.
ngay khi bạn còn có thể.
Thời lượng của chương trình đến đây cũng xin được kết thúc.